Báo Nhân dân đã phối hợp với Ban Quản lý Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Phủ Chủ tịch tổ chức chương trình Nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Nhằm ôn lại những lời căn dặn của người trong di chúc.
Điểm lại kết quả thực hiện năm lời thề thiêng liêng tại lễ truy điệu người của toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa.
Văn nghệ nổi bật đã diễn ra trong tuần vừa qua.
Lưu trữ Việt Nam và quốc tế được khai mạc tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Phủ Chủ tịch. Đây là hoạt động thiết thực nhân dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969.
Triển lãm do Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam phối hợp với khu di tích.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng ba cơ quan lưu trữ Liên bang Nga, Cộng hòa Pháp.
Và Hoa Kỳ tổ chức. Triển lãm đã lựa chọn công bố giới thiệu hơn
Tài liệu quốc gia hiện đang bảo quản tại các cơ quan lưu trữ, cơ quan văn hóa.
Của Việt Nam, Liên bang Nga, Cộng hòa Pháp và Hoa Kỳ về cuộc đời và sự nghiệp.
Cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thông qua triển lãm này, công chúng sẽ có.
Thêm tư liệu để hiểu rõ hơn về cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như những tư tưởng và cống hiến của người cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Sự nghiệp hòa bình, hữu nghị và phát triển vì tiến bộ của Việt Nam và thế giới.
Mây Trắng Vẫn Bay Về đang được tổ chức tại Hà Nội. Mây Trắng Vẫn Bay Về được lấy cảm hứng.
Bởi những người hâm mộ từ đóng góp cá nhân và ủng hộ của công chúng. Sự kiện được bảo trợ bởi.
Ơ Kìa Hà Nội Art Space và là dự án phi lợi nhuận nhằm kết nối cộng đồng với nghệ thuật.
Kết nối nghệ sĩ với công chúng. Đây là chuỗi sự kiện văn hóa nghệ thuật bao gồm các hoạt động văn chương.
Mỹ thuật, điện ảnh, âm nhạc. Trong đó các sáng tác, buổi diễn, triển lãm, tọa đàm đều được lấy.
Cảm hứng từ tác phẩm và tinh thần của hai nhà thơ tài hoa.
Ca sĩ đạt giải nhì Sao Mai 2013 dòng nhạc thính phòng Đinh Trang vừa phát hành MV.
Bài ca hy vọng nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Bài ca hy vọng của nhạc sĩ.
Văn Ký là khúc ca rất quen thuộc đối với khán thính giả nhiều thế hệ. Ca.
Khúc này cũng từng được rất nhiều nghệ sĩ gạo cội cũng như ca sĩ trẻ thể hiện thành công.
Lựa chọn ca khúc này để ghi hình, ca sĩ Đình Trang tìm cho mình một lối đi ngược dòng.
Đó là khẳng định sự mới mẻ của mình bằng chính kỹ thuật cổ điển của dòng giao hưởng thính phòng.
Hát bài ca Hy vọng theo chuẩn mực của thính phòng cổ điển, nhưng Đinh Trang hát với tư duy của một.
Người trẻ trong thời bình. Với sự tươi mới, yêu đời và tâm thế tự hào về quê hương đất nước, Hương.
Đến xây dựng một cuộc sống hạnh phúc bình yên. Trong tình hình các loại hình nghệ thuật truyền.
Thống hiện nay đang ngày càng mai một và không thu hút được khán giả. Mới đây, nhà hát múa rối Việt.
Nam đã mạnh dạn đưa tác phẩm văn học kinh điển Truyện Kiều của Nguyễn Du lên.

Sân khấu thử nghiệm mang tính đột phá, sáng tạo với mong muốn đem đến một hình tượng nhân vật khác biệt.
Gần gũi dưới góc nhìn đương đại.
Kịch bản văn học Thân phận nàng Kiều do nhà văn Nguyễn Hiếu và nghệ sĩ ưu tú Lê Chức cùng chấp bút và được nghệ sĩ.
Nhân dân Nguyễn Tiến Dũng chuyển thể sang múa rối là một kịch bản thơ được viết dựa trên tác phẩm Truyện Kiều của Nguyễn Du.
Việc sử dụng nghệ thuật múa rối với các diễn viên là những con rối không biết khóc cười, không biết tức giận.
Không biết hờn ghen để kể về nàng Kiều mang kiếp ba đào giữa chốn trần ai.
Luôn chất chứa biết bao màu sắc, hỉ, nộ, ái, ố là khá mạo hiểm đối với cả ekip sáng tạo.
Ban đầu tôi cũng không dám nghĩ đến, bởi vì cũng nghĩ rằng là với một cái tác phẩm Truyện Kiều của đại thi hào Nguyễn Du thế này.
Với cái nội dung của nó, với tất cả những cái vĩ đại của một cái tác phẩm văn học.
Thì với múa rối thì tôi nghĩ cũng khó.
Có ý định định dàn dựng năm 2011, nhưng mà rồi đến tận bây giờ thì việc này mới thực hiện được.
Tôi mong chờ rằng là trước hết là cái vở diễn được công chúng đón nhận, đấy là điều mong chờ nhất.
Và công chúng đón nhận đúng với một cái câu chuyện mà rất nhiều người dân Việt Nam biết đến, đó là Truyện Kiều.
Và điều thứ hai tôi cũng mong muốn là qua vở diễn này, qua tác phẩm này.
Thì các khán giả cũng như là công chúng.
Nhìn với nghệ thuật múa rối với lại một con mắt khác nữa.
Tuy nhiên, bằng tài năng và sự tâm huyết với nghệ thuật múa rối.
Các nghệ sĩ đã tái hiện khắc họa tính cách từng nhân vật một cách khác biệt và mới lạ.
Nhân vật trong thơ của đại thi hào Nguyễn Du đã lên sân khấu múa rối sắc nét nhưng vô cùng gần gũi.
Mình cũng phải gặp rất nhiều áp lực khi mà làm sao mà thể hiện được tâm lý.
Tâm thể hiện được nỗi đau của cô Kiều.
Nhưng lại thông qua cái.
Ngôn ngữ của múa rối.
Múa rối là điều khiển bằng con rối.
Không có biểu cảm về khuôn mặt, không có biểu cảm về cơ thể.
Thông qua một cái đạo cụ là một cái mặt nạ và một cái miếng vải thôi.
Mà mình phải lồng vào đó cảm xúc, lồng vào đó những nỗi đau, lồng vào đó cả hoàn cảnh của cô ấy nữa.
Và nghệ thuật múa rối thì nó có những cái biến hóa và các bạn trẻ đi xem thì thường rất là thích.
Và hy vọng là cũng có thể đưa văn học được đến gần với các bạn hơn.
Mọi tình tiết, cảnh trí trong vở diễn được xử lý bằng các mảng miếng trò diễn múa rối tạo sức hấp dẫn.
Không gian, ánh sáng trừu tượng đặc sắc mới lạ.
Âm nhạc vở diễn có sự kết hợp giữa truyền thống và đương đại.
Với sự độc đáo của ngôn ngữ nghệ thuật dối kết hợp với một ekip tài năng.
Thân phận nàng Kiều đã gây được sự chú ý của khán giả.
Chúng ta trước đây cũng đã nhìn thấy được chuyển thể trong rất là nhiều.
Những cái dạng khác nhau. Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên.
Truyện Kiều được chuyển thể vào với múa rối.
Đối với tôi thì rất là ấn tượng.
Vở Kiều hôm nay thì phải nói rằng là tôi đánh giá rất cao.
Cái tính nghệ thuật, sự kết hợp giữa rối và sự sáng tạo.
Về cái ngôn ngữ mới, làm mới trong cái vở ngày hôm nay.
Thì phải nói rằng là đấy là một cái sự lao động, sự sáng tạo của nhà hát múa rối.
Việc làm này của nhà hát múa rối Việt Nam.
Nhằm góp phần tìm hướng phát triển cho loại hình nghệ thuật truyền thống này nói riêng.
Bên cạnh đó cũng tạo động lực cho các loại hình truyền thống khác đổi mới, sáng tạo.
Để thu hút được khán giả đương đại.
Trước lúc đi xa, Người đã để lại cho toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Bản di chúc thiêng liêng, căn dặn những công việc lớn lao.
Và cũng là những ước nguyện tha thiết của người.
Bản di chúc là một văn kiện lịch sử vô giá, kết tinh những tinh hoa tư tưởng nhân văn.
Đạo đức trong sáng, nhân cách cao đẹp của người.
Với tất cả lòng kính yêu vô hạn và niềm tin tuyệt đối vào lời căn dặn của người.
Chúng ta cùng nhìn lại, cùng suy ngẫm về nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Chương trình Nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Nhằm ôn lại những lời căn dặn của Người trong di chúc.
Điểm lại kết quả thực hiện năm lời thề thiêng liêng tại lễ truy điệu người của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Đây cũng là dịp để mỗi cán bộ đảng viên, mỗi tổ chức đảng tự soi dọi lại mình.
Phấn đấu xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Lãnh đạo khối đại đoàn kết toàn dân, xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh như di nguyện của người.
Những thông điệp đó đã được truyền tải thông qua những thước phim tư liệu, những phóng sự đặc sắc.
Góp phần làm sáng rõ giá trị to lớn của bản di chúc, là ánh sáng soi đường dẫn lối cho cách mạng Việt Nam tiến lên giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Với vai trò là người dẫn chuyện xuyên suốt chương trình, nghệ sĩ ưu tú Đỗ Kỷ đã cùng đồng hành với khán giả nhìn lại chặng đường xây dựng Tổ quốc mà toàn dân tộc ta đã đi qua.
Giờ đây, chúng ta thấu hiểu điều Bác đã dặn dò và chỉ rõ trong di chúc.
Sự phấn đấu vì phồn vinh cho đất nước, hạnh phúc cho đồng bào trong một thế giới đầy biến động, thay đổi khôn lường, luôn là một hành trình gian khó, thử thách to lớn đối với toàn Đảng, toàn dân ta.
50 năm qua, sự biến chuyển chóng mặt của tình thế, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học và công nghệ đã đưa đến những thay đổi sâu sắc về bước đi và con đường phát triển.
Đó là 50 năm của cuộc phấn đấu vô cùng phức tạp, cam go, đúng như Bác Hồ đã nhìn thấy trước và dặn dò chúng ta.
Cái ngày Bác đi xa, mình cũng sống ở trong cái thời khắc đó, trong không gian đó và trong cái thời điểm lịch sử đó.
Thì mọi cái ký ức của mình nó cũng gần như nó lại được sống lại và đến bây giờ nó vẫn còn.
chương trình gồm ba phần

Phần 2 mang tên "Dương cao mãi mãi ngọn cờ độc lập dân tộc vì hạnh phúc nhân dân".
Và phần 3, phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch, dân tộc Việt Nam đoàn kết thống nhất.
Đi cùng với đó là chương trình nghệ thuật do các nghệ sĩ của Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam biểu diễn.
Ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh, tình cảm của người đối với đất nước, dân tộc và tình cảm của cả dân tộc Việt Nam đối với người.